Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Hungary, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã tới thăm và làm việc tại thành phố Szentendre.
Đây là thành phố văn hóa nghệ thuật có lịch sử lâu đời ở Hungary, là điểm đến của rất nhiều du khách yêu văn hóa và nghệ thuật trên thế giới.
Đặc biệt, Szentendre cũng là thành phố kết nghĩa với thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam của nước ta.
Nhiệt liệt chào mừng Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đến thăm thành phố.
Ngài thị trưởng thành phố Szentendre coi đây là niềm vinh dự lớn lao, đồng thời nhấn mạnh quan hệ hai nước Việt Nam Hungary.
Thời gian qua ngày càng được tăng cường, mở rộng hợp tác trên mọi lĩnh vực về khoa học, kinh tế, đào tạo giáo dục.
Không chỉ ở việc trao đổi đoàn cấp cao mà còn được bồi đắp bởi tình cảm hữu nghị giữa nhân dân hai nước.
Chính tình bạn là tài sản vô giá gắn kết Việt Nam Hungary.
Thành phố Szentendre kết nghĩa với thành phố Hội An với những nét văn hóa tương đồng.
Thời gian tới, ngài thị trưởng cam.
Kết sẽ thúc đẩy hơn nữa mối quan hệ gắn bó giữa hai thành phố.
Ngài thị trưởng khẳng định chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đến Hungary là dấu mốc quan trọng.
Là nền tảng tiếp tục thúc đẩy mối quan hệ giữa hai nước ngày càng tốt đẹp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ vui mừng được đến thăm vùng đất có nhiều dân tộc sinh sống.
Hội tụ nhiều nền văn hóa với rất nhiều bảo tàng, phòng trưng bày tranh truyền thống và đương đại nổi tiếng.
tổng bí thư nguyễn phú trọng bày tỏ vui mừng được đến thăm vùng đất có nhiều dân tộc sinh sống
Của Việt Nam. Tình hữu nghị của hai nước là tài sản chung vô giá, rất cần được phát huy, thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa trên mọi lĩnh vực.
Tổng Bí thư hoan nghênh, ủng hộ quan hệ hợp tác giữa thành phố Santander và thành phố Hội An.
Đồng thời mong muốn trong thời gian tới, hai địa phương tiếp tục thúc đẩy hiệu quả hợp tác.
Chia sẻ kinh nghiệm trong bảo tồn, gìn giữ di sản, kết hợp trao đổi văn hóa nghệ thuật và khai thác du lịch.
Đóng góp thiết thực vào việc củng cố và phát triển quan hệ hữu nghị truyền thống giữa hai dân tộc.
Tổng Bí thư chúc thành phố Szentendre ngày càng phát triển phồn vinh, nhân dân hạnh phúc.
Gìn giữ lâu dài di sản quý giá do cha ông để lại.